Vừa qua tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, lực lượng hiến binh tỉnh Siem Reap Vương quốc Campuchia.
Đã bàn giao hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm gồm Bùi Văn Quẹo và Bùi Văn Bo.
Cùng chú tại huyện Tân Châu cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh.
Để thi hành lệnh bắt giữ, phục vụ công tác điều tra, truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
Từ ngày 23 tháng 12 năm 2019 đến ngày 25 tháng 1 năm 2022.
Hai đối tượng này đã cùng đồng bọn thực hiện 10 vụ trộm cắp tài sản.
Ở các nhà máy điện năng lượng ở huyện Tân Châu và huyện Dương Minh Châu.
Với tổng tài sản chiếm đoạt trên 900 triệu đồng.
Sau khi gây án, Quẹo và Bo đưa gia đình sang Campuchia lẩn trốn.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Tây Ninh nắm được thông tin.
Hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này đang lẩn trốn và sinh sống.
Tại tỉnh Siem Reap, Vương quốc Campuchia.
Sau đó, tổ công tác công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Tiến hành điều tra xác minh, truy bắt các đối tượng.